Cùng với các địa phương khác trong công tác phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Từ những ngày đầu tháng 3, chính quyền tỉnh Thừa Thiên Huế đã đốc thúc lực lượng.
Ra chốt chặn trên các tuyến quốc lộ qua địa bàn, triển khai công tác phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Bên cạnh việc ra văn bản phân công nhiệm vụ cụ thể cho từng đơn vị có trách nhiệm.
Từ đầu tháng 3, lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế đã yêu cầu lực lượng cán bộ phụ trách địa bàn.
Nơi đặt những chốt kiểm dịch tăng cường giám sát, theo dõi, đốc thúc, động viên lực lượng túc trực.
Yêu cầu các đơn vị tăng cường phối hợp giám sát, xử lý nghiêm.
Kịp thời các phương tiện cố tình không chấp hành công tác kiểm dịch.
Các tổ thú y tại các lò mổ tăng cường giám sát công tác giết mổ.
Kiên quyết xử lý, không để lợn ốm, lợn dịch được giết mổ, đưa ra thị trường.
Toàn bộ số xe và lợn lưu hành qua địa phận tỉnh đều được lực lượng thú y tỉnh tiêu trùng.
Khử độc trước khi đi qua địa phương.